Dự án cao tốc Bắc Nam dài 654 km được chia thành 11 dự án thành phần, gồm 3 dự án đầu tư công và 8 dự án thực hiện theo hình thức PPP loại hợp đồng BOT.
Và để lựa chọn được nhà đầu tư có năng lực thì Bộ Giao thông Vận tải đã tổ chức đấu thầu quốc tế.
Tính đến thời điểm này thì 7 dự án cao tốc Bắc Nam sau khi mở thầu sơ tuyển nhận được hồ sơ dự thầu của 51 nhà đầu tư, liên danh nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Có 51 bộ hồ sơ sơ tuyển 7 trên 8 dự án cao tốc Bắc Nam thực hiện theo hình thức PPP, gồm 15 nhà đầu tư Việt Nam, 27 nhà đầu tư nước ngoài và 9 liên danh nhà đầu tư Việt Nam Trung Quốc.
Trong 7 dự án, chỉ có duy nhất dự án cao tốc quốc lộ 45 Nghi Sơn không có bất cứ nhà đầu tư, liên danh nhà đầu tư nào của Việt Nam nộp hồ sơ dự tuyển.
Dự án cao tốc có nhiều nhà đầu tư nộp hồ sơ dự tuyển nhất là Mai Sơn quốc lộ 45 gồm 11 nhà đầu tư.
Tiếp đến là Diễn Châu Bãi Vọt 10 nhà đầu tư, Nha Trang Cam Lâm 8 nhà đầu tư, Cam Lâm Vĩnh Hảo 6 nhà đầu tư, Nghi Sơn Diễn Châu 6 nhà đầu tư, Quốc lộ 45 Nghi Sơn 5 nhà đầu tư, Vĩnh Hảo Phan Thiết 5 nhà đầu tư.
Được biết, sau khi mở thầu, bước sơ tuyển nhà đầu tư, các ban quản lý dự án sẽ tiến hành chấm sơ tuyển để đánh giá năng lực và kinh nghiệm của nhà đầu tư theo các tiêu chí quy định trong hồ sơ mời thầu.